Đảng, sáng nay ngày 20 tháng 1, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Bí thư Quân ủy Trung ương đã tới thăm, làm việc, chúc Tết cán bộ, chiến sĩ Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dành gần 2 giờ đồng hồ làm việc với lãnh đạo Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng.
Ghi nhận và chia sẻ những nguyện vọng của toàn lực lượng.
Tổng Bí thư khẳng định nhiệm vụ của bộ đội biên phòng rất quan trọng, rất vẻ vang.
Tổng Bí thư mong muốn Bộ đội Biên phòng tiếp tục làm tốt việc triển khai các nghị quyết của Trung ương và Quân ủy Trung ương.
Nắm vững tình hình, làm tốt công tác tham mưu, dự báo, sẵn sàng chiến đấu, bảo vệ vững chắc chủ quyền và an ninh biên giới, gắn bó với nhân dân, với bản.
Trong không khí vui đón năm mới đang đến gần, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã có cuộc trò chuyện trực tuyến.
Với cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Lũng Cú, nơi địa đầu của Tổ quốc, đồn biên phòng Côn Đảo.
Nơi gắn với một vùng đất cách mạng và tinh thần bất khuất của các chiến sĩ cộng sản.
Và đồn biên phòng Đất Mũi, nơi cực nam của Tổ quốc, điểm cuối của đường Hồ Chí Minh trên biển.
Hôm nay tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban Nhà nước người Việt Nam ở nước ngoài, Bộ Ngoại giao phối hợp với Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đã tổ chức chương trình với chủ đề Xuân quê hương 2017, thành phố mang tên Bác, khát vọng người sáng.
Dành cho cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài về quê đón Tết Đinh Dậu.
Chương trình Xuân quê hương 2017 được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh với nhiều hoạt động phong phú như hội hoa xuân.
Tham quan phố đi bộ Nguyễn Huệ.
Dâng hương tưởng niệm các vua hùng, lễ thả cá chép truyền thống.
Chương trình vinh dự được đón Chủ tịch nước Trần Đại Quang đến tham dự và chúc Tết kiều bào.
Đã thể hiện sự quan tâm sâu sắc của lãnh đạo Đảng, Nhà nước dành cho đồng bào ta ở nước ngoài.
Cũng trong sáng nay, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức gặp mặt đoàn đại biểu kiều bào tiêu biểu về quê ăn Tết năm hai nghìn.
Tại buổi gặp mặt, các kiều bào cũng đã nói lên những tâm tư nguyện vọng của mình đối với đất nước trước thềm năm mới.
Đồng thời họ cũng mong muốn được đóng góp nhiều hơn nữa vào công cuộc xây dựng đất nước, hội nhập và phát triển.
Trong khuôn khổ tham dự hội nghị Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos, Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã tham dự và phát biểu tại ba phiên thảo luận.
Có các cuộc gặp gỡ tiếp xúc với Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres, Thủ tướng và Hoàng hậu Hà Lan, Tổng thống Thụy Sĩ, Thủ tướng Sri Lanka và nhiều lãnh đạo các tập đoàn hàng đầu trên thế giới.
Tại phiên thảo luận tương lai nền sản xuất dưới góc độ chiến lược khu vực, Thủ tướng Chính phủ nhấn mạnh các cơ hội và thách thức của cách mạng công nghiệp lần thứ tư đối với các nước đang phát triển, trong đó có Việt Nam.
Khẳng định Việt Nam đang tập trung nâng cao năng suất và năng lực cạnh tranh, khuyến khích khởi nghiệp, đổi mới, sáng tạo, phát triển nguồn nhân lực chất lượng cao để tranh thủ cơ hội của cách mạng công nghiệp lần thứ tư.
Còn tại cuộc gặp với Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Hà Lan tiếp tục hỗ trợ Việt Nam triển khai thỏa thuận đối tác chiến lược về nông nghiệp bền vững và an ninh lương thực.
Ủng hộ Việt Nam ứng cử làm thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi.
Trao đổi với Hoàng hậu Hà Lan Maxima, Thủ tướng Chính phủ mong muốn Hoàng hậu chia sẻ kinh nghiệm về phát triển tài chính bao trùm.
Thúc đẩy các đối tác hỗ trợ Việt Nam xây dựng chương trình tín dụng cho người nghèo, phụ nữ, dân tộc thiểu số.
Hội kiến với Tổng thống Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao việc hai nước đã tổ chức hiệu quả các hoạt động thiết thực.
Kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao, trong đó có sự kiện Ngày Việt Nam tại Thụy Sĩ.
Thủ tướng đánh giá cao chính phủ Thụy Sĩ đã cam kết viện trợ 90 triệu đô la Mỹ cho Việt Nam giai đoạn 2017-2020 và đề nghị Thụy Sĩ hỗ trợ Việt Nam phát triển giáo dục chất lượng cao.
Tại cuộc gặp với Thủ tướng Sri Lanka, Thủ tướng Chính phủ đề nghị hai bên phối hợp triển khai hiệu quả các cơ chế hợp tác song phương.
Xem xét thành lập Ủy ban hỗn hợp cấp bộ trưởng để thúc đẩy hợp tác, đề ra các biện pháp cụ thể tăng kim ngạch thương mại hai chiều, thúc đẩy hợp tác du lịch, nông nghiệp, đầu tư giữa hai nước.
Trong cuộc tiếp các tập đoàn hàng đầu thế giới, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ mong muốn tập đoàn Prudential Anh mở rộng kinh doanh ở Việt Nam.
Có nhiều chương trình và dự án thiết thực, hiệu quả, góp phần tích cực nâng cao năng lực cạnh tranh của các ngành bảo hiểm, dịch vụ tài chính ở Việt Nam.
Khẳng định ủng hộ tập đoàn Alphabet Google Mỹ mở văn phòng ở Việt Nam, nhấn mạnh Việt Nam có tiềm năng lớn về phát triển công nghệ thông tin.
Và đề nghị Google bảo đảm đưa tin chính xác, thúc đẩy hợp tác khởi nghiệp, đào tạo nhân lực, mời tập đoàn Google tham gia ABAC và hội nghị thượng đỉnh các nhà lãnh đạo doanh nghiệp APEC 2000.
Tại buổi tiếp các tập đoàn Galilei và tập đoàn Qualcomm Mỹ, tập đoàn Squirrel Thụy Sĩ, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Việt Nam đang thực hiện quyết liệt nhiều biện pháp cải thiện môi trường đầu tư để tạo thuận lợi cho các doanh nghiệp phát triển kinh doanh ở Việt Nam.
Chiều nay tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã gặp mặt các đồng chí nguyên là đại biểu Quốc hội chuyên trách ở Trung ương.
Cán bộ thuộc diện quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, công chức và người lao động thuộc Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu tại thành phố Hà Nội.
Tham dự buổi gặp mặt còn có nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Văn An, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân điểm lại một số kết quả nổi bật của Quốc hội trong năm 2015.
Khẳng định Quốc hội khóa 14 tiếp tục đà đổi mới và nhận được sự đồng thuận cổ vũ rất lớn của cử tri và nhân dân cả nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng những kết quả nổi bật đã đạt được trong năm qua của Quốc hội đã kế thừa trên nền móng vững chắc của các nhiệm kỳ trước.
Và tiếp tục đổi mới, phát triển, hoạt động nhịp nhàng, hiệu quả, thực hiện tốt các chức năng của Quốc hội.
Đồng thời nhấn mạnh, năm 2017 là năm thứ hai triển khai nghị quyết của Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ hai và Quốc hội tiếp tục thực hiện các chức năng quan trọng của mình.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ đề ra, Quốc hội và các cơ quan của Quốc hội cần phát huy kết quả đã đạt được, đoàn kết đổi mới phương thức hoạt động.
Bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các đồng chí nguyên là đại biểu Quốc hội chuyên trách ở Trung ương, cán bộ thuộc diện quản lý của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Công chức và người lao động thuộc Văn phòng Quốc hội đã nghỉ hưu tại thành phố Hà Nội.
Chủ tịch Quốc hội mong muốn tiếp tục nhận được sự đóng góp của các đồng chí để Quốc hội nâng cao chất lượng lập pháp, giám sát, quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước.
Hôm nay, đoàn công tác Ban Dân vận Trung ương do đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương làm trưởng đoàn, đã thăm và làm việc tại tỉnh Tuyên Quang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao tỉnh Tuyên Quang đã hoàn thành 21 trên 21 chỉ tiêu kinh tế xã hội.
Đặc biệt, tỉnh đã biết lựa chọn các vấn đề thiết yếu, những nội dung công việc liên quan trực tiếp đến đời sống của nhân dân để tập trung nguồn lực, huy động sự tham gia đóng góp của người dân để thực hiện có hiệu quả, nhất là vấn đề giảm nghèo.
Đồng chí Trương Thị Mai cũng đề nghị tỉnh Tuyên Quang tiếp tục quan tâm công tác giảm nghèo, nâng cao đời sống của người dân, đổi mới phương thức, vận động tuyên truyền nhân dân bằng những chính sách và phân bổ nguồn lực cụ thể dựa trên nhu cầu thiết thực, bức thiết của nhân dân, tiếp tục thực hiện hiệu quả Nghị quyết Trung ương 7 khóa 6 và Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Nhân dịp này, đoàn công tác cùng lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang đã đến trao tặng 200 suất quà cho các hộ là gia đình chính sách, hộ nghèo, nạn nhân chất độc da cam tại các xã Phúc Ninh, Thắng Quân, Tứ Quận, Lăng Quán, huyện Yên Sơn và xã Xuân Quang, huyện Chiêm Hóa.
Quanh khu vực sinh sống. Đây là một nét văn hóa đặc sắc của dân tộc Việt Nam, được lưu truyền trong dân gian từ nhiều đời nay.
Vào ngày 23 tháng Chạp hàng năm, người dân lại có tục lệ tiễn ông Táo bằng các loại cá và phóng sinh tại ao, hồ, sông quanh khu sinh sống.
Để nhắc nhở người dân nâng cao ý thức bảo vệ môi trường, vứt túi ni lông đúng nơi quy định khi thả cá, nhiều bạn trẻ trên cả nước đã có những kế hoạch rất cụ thể.
Thông qua các hoạt động tuyên truyền cụ thể, có trách nhiệm xã hội cao, ý thức của nhiều người dân đã có sự chuyển biến tích cực.
Bằng chứng là qua các năm, số túi ni lông bị vứt vương vãi, tùy tiện ra môi trường đã giảm đáng kể.
Thả cá chép trầu trời là phong tục truyền thống, là nét đẹp của văn hóa Việt.
Nhưng phong tục chỉ thật sự đẹp khi đi cùng với những hành vi đẹp.
Mỗi người dân hãy tự ý thức trách nhiệm của mình trong việc giữ gìn môi trường chung.
Thì nét đẹp đó, phong tục đó sẽ được trân trọng và trường tồn cùng năm tháng.
Trong 2 ngày, ngày 19 và ngày 20 tháng 1, tại làng Gia Lố 2, xã Sa Long, huyện biên giới Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum.
Công ty 732, Binh đoàn 15 Bộ Quốc phòng chủ trì phối hợp với Công an huyện Ngọc Hồi, huyện đoàn Ngọc Hồi.
Đồn biên phòng 701 cùng chính quyền nhân dân xã Sa Long đã tổ chức Ngày hội bánh chưng xanh vui Tết quân dân năm 2015.
Với sự tham gia của hơn 200 cán bộ chiến sĩ công nhân công ty 732, hàng trăm đoàn viên thanh niên của các đơn vị tham gia phối hợp.
Và đông đảo người dân trên địa bàn xã biên giới Sa Long, huyện Ngọc Hồi.
Với nhiều hoạt động như thi gói và nấu bánh chưng, thi cắm trại đẹp, thi trang trí cây mai và mâm cơm ngày Tết.
thi kéo co và chương trình.
Giao lưu văn nghệ đêm lửa trại, thắp sáng ước mơ tuổi trẻ vùng biên đã thu hút hàng trăm người dân vùng biên xã Sao Long.
Huyện Ngọc Hồi đến xem, cổ vũ, không khí vui tươi, ấm áp tình quân dân.
Bản thân tôi cũng giống như người khác, tôi nghĩ là công ty 72 tổ chức như thế này là nó có ý nghĩa rất là lớn.
Đối với người đồng bào dân tộc thiểu số và từ đó người đồng bào dân tộc thiểu số sẽ biết Tết cổ truyền như thế nào.
Đối với gia đình của họ và cách gói bánh làm sao thì họ sẽ học được.
Và họ sẽ làm được từ cái ngày hội đây.
Tết Đinh Dậu năm 2017 thì tuổi trẻ binh đoàn có phối hợp với công ty 732 và các đơn vị đứng chân trên địa bàn.
Xã Sa Long, huyện Ngọc Hồi, tỉnh Kon Tum để tổ chức các hoạt động trong ngày hội bánh chưng xanh vui Tết quân dân.
Tại địa bàn. Và qua cái hoạt động gói bánh chưng này thì chúng tôi muốn gửi gắm cái tình cảm của tuổi trẻ chúng tôi.
Nói riêng đối với các cái hộ gia đình đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn để có một cái Tết thật là vui.
Vẻ ấm áp và đầy đủ trong khi mùa xuân gần về trên tất cả mọi miền của Tổ quốc.
Tại làng Giang Lố 2 xã Sa Long, ngày hội bánh chưng xanh như đã đưa Tết về sớm hơn cho bà con nơi đây.
Không khí làng bản vui tươi, nhà nào cũng treo cờ hoa, ảnh Bác Hồ, đường làng thôn xóm được vệ sinh sạch sẽ và cắm cờ rực rỡ.
Ai ai cũng phấn khởi vui tươi.
Là một đó là những cái điểm tổ chức rất nhiều của chúng tôi là trên địa bàn rồi.
Ở đây tiếp tục nhân rộng và tiếp tục.
Tổ chức để là thể hiện sự tình cảm của cộng đồng, thể hiện cái đạo lý của người Việt Nam lá lành đùm lá rách.
Rồi là truyền thống là tương thân tương ái, cùng bà con đón Tết vui xuân.
Rồi tạo ra cái niềm vui động lực mới để hoàn thành nhiệm vụ cho năm tiếp theo.
Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017, binh đoàn đã dành hơn 5.000 suất quà tặng cho bà con nghèo khu vực biên giới Bắc Tây Nguyên.
Riêng tại buổi lễ, ban tổ chức đã trao gần 300 phần quà, mỗi suất quà trị giá 500.000 đồng cho các đối tượng.
Trao bánh chưng xanh cho các hộ nghèo, góp phần cùng bà con đồng bào dân tộc thiểu số vùng biên đón Tết Đinh Dậu.
Biết nước này công nhận những dấu hiệu tích cực trong tiến trình hòa bình tại Syri.
Đồng thời khẳng định các cuộc gặp ở Kazakhstan vào tuần tới là bước tiến quan trọng.
Trong việc thiết lập khuôn khổ cho cuộc đàm phán sẽ diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Theo truyền thông Nga dẫn lời Ngoại trưởng Lavrov khẳng định.
Moscow sẵn sàng thực hiện trách nhiệm của mình để tiến tới một cuộc đối thoại.
Mang tính xây dựng với Mỹ.
Trong khi đó, Thứ trưởng Ngoại giao Nga Bozhanov cho biết, tham gia phái đoàn Nga.
Tại Kazakhstan sẽ có các đại diện của Bộ Quốc phòng, Bộ Ngoại giao và một số cơ quan khác.
И нашем посредничестве. Cuộc hòa đàm ở Kazakhstan sẽ đề cập đến việc mở rộng số lượng các bên tham gia lệnh ngừng bắn.
Đạt được ngày 29 tháng 12 năm ngoái, đặc biệt là các nhóm vũ trang hoạt động ở miền nam Syri.
Trong bối cảnh cuộc bầu cử sớm tại Hàn Quốc đang thu hút sự chú ý của người dân nước này.
Sau khi Quốc hội thông qua kiến nghị luận tội Tổng thống Park Geun-hye.
Đảng Minju đối lập chính đang dẫn đầu trong cuộc thăm dò dư luận được tiến hành trong tuần này.
Theo kết quả thăm dò.
Do hãng Gallup công bố ngày hôm nay, đảng Minju nhận được 37% cử tri ủng hộ.
Trong khi tỷ lệ ủng hộ đảng Saenuri cầm quyền là 12%.
Theo sau đó là đảng Nhân dân đối lập với tỷ lệ ủng hộ 11%.
Trước đó một ngày, kết quả thăm dò cho thấy số người được hỏi ủng hộ cựu chủ tịch đảng Minju.
Moon Jae-in làm tổng thống tiếp theo của Hàn Quốc là 28,1%, tăng 2 điểm phần trăm so với tuần trước.
Còn cựu Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon giành được 21,8% ủng hộ.
Tổng thống Mỹ Barack Obama quyết định giảm án cho 330 tù nhân, hầu hết là tội phạm ma túy.
Đây là đợt giảm án thứ hai trong tuần qua và cũng là đợt cuối cùng trước khi ông rời Nhà Trắng sau 8 năm lãnh đạo nước Mỹ.
Quyết định của ông Obama đã nâng số tù nhân được giảm án lên 1.715 người.
Trước đó 2 ngày, ông Obama cũng đã giảm án cho 209 tù nhân, trong đó có Chelsea Manning.
Lính Mỹ chuyển giới lĩnh án 35 năm tù giam vì tội cung cấp hơn 700.000 tài liệu mật cho trang WikiLeaks.
Ngoài ra, ông Obama cũng ân xá cho 64 tù nhân, trong đó có một cựu tướng từng là thành viên chủ chốt trong đội ngũ an ninh quốc gia đầu tiên của ông.
Từ lâu, Tổng thống Obama luôn kêu gọi cải cách hệ thống tư pháp, cho rằng nhiều tù nhân không phải tội phạm nguy hiểm.
Phải chịu bản án không công bằng với tội danh mà họ mắc phải.
Theo luật pháp Mỹ, người mắc tội lần đầu lĩnh án phạt tương đương với người tái phạm tội đó 100 lần.
Chuyển đến một số thông tin kinh tế.
Hai ngân hàng hàng đầu châu Âu là HSBC và UBS của Thụy Sĩ vừa cảnh báo.
Khả năng sẽ cắt giảm hàng nghìn nhân viên khỏi nước Anh sau khi nước này chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Ngân hàng của Mỹ là Goldman Sachs đang cân nhắc giảm một nửa đội ngũ nhân lực tại London và di chuyển về New York.
Cũng như tới Frankfurt của Đức.
Trong khi đó, ngân hàng UBS cho biết khoảng 1.000 trên tổng số 5.000 nhân viên tại London sẽ bị ảnh hưởng bởi Anh rời khỏi EU.
Còn ngân hàng HSBC có thể sẽ di chuyển khoảng 1.000 nhân viên đến Paris, Pháp.
Trong một phát biểu tại Diễn đàn Kinh tế Thế giới ở Davos.
Thủ tướng Anh Theresa May khẳng định nước Anh có hướng đi riêng của mình với vai trò lãnh đạo mới trong nền kinh tế thế giới.
Việc Anh rời EU không có nghĩa là nước này ủng hộ chủ nghĩa bảo hộ, quay lưng lại với xu thế toàn cầu hóa.
Điều này sẽ cản trở khả năng điều hành kinh doanh trên toàn cầu của các ngân hàng lớn khi trụ sở hiện tại đặt tại London.
Theo người phát ngôn của Ngân hàng Trung ương châu Âu ECB.
Hội đồng quản trị đã bỏ phiếu nhất trí giữ nguyên lãi suất ở mức 0% và lãi suất cho vay ở mức 0,2.
Trong cuộc họp đầu tiên của năm 2017, Ngân hàng Trung ương châu Âu đã quyết định giữ nguyên lãi suất ở mức.
Mức thấp kỷ lục và không thay đổi chương trình mua trái phiếu lớn.
Ngân hàng Trung ương châu Âu cũng duy trì kế hoạch mua tài sản.
Được coi là một chương trình nới lỏng định lượng sau khi vừa mới thông báo gia hạn chương trình này hồi tháng 12 năm ngoái.
Chủ tịch Ngân hàng Trung ương châu Âu cho biết sẵn sàng mở rộng gói kích thích định lượng để thúc đẩy nền kinh tế nếu cần thiết.
Ngoài ra, chương trình mua trái phiếu chính phủ và công ty nhằm khuyến khích chi tiêu và đầu tư bằng cách bơm tiền vào nền kinh tế.
Và là một phần trong những nỗ lực chưa từng thấy của Ngân hàng Trung ương châu Âu để thúc đẩy tăng trưởng và lạm phát.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân ngày hôm nay.